Ngày 16 tháng 1, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hồ Chí Minh đang tạm giữ Trần Hoàng Tuấn.
Sinh năm 1999, ngụ tại quận 1 và Ngô Thị Ngọc Nguyên, sinh năm 1999, ngụ tại quận 7.
Để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo đó, Tuấn và Nguyên bàn bạc với nhau về phương thức hoạt động phạm tội.
Cả hai thường rình trước các khách sạn rồi dùng thủ đoạn đánh ghen để chiếm đoạt túi xách.
Vòng vàng, điện thoại của các nạn nhân.
Con mồi mà nhóm này hướng tới là những cặp nam nữ thường đến khách sạn vụng trộm tình cảm ngoài luồng.
Nên không dám trình báo tố giác với cơ quan công an.
Tuy nhiên, qua công tác quản lý chắc địa bàn, nắm nguồn tin nhanh nhạy.
Nên đội hình sự đặc nhiệm phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm đã kịp thời phối hợp.
Với công an quận 7, quận 8, huyện Bình Chánh và thành phố Thủ Dầu Một, Bình Dương.
Nhanh chóng truy ra băng cướp và bắt giữ, thu tăng vật để điều tra.
Tại cơ quan công an, Tuấn và Nguyên đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra xử lý theo quy định.